Với hành vi lập nhóm mạng xã hội để làm trung gian kết nối, Nguyễn Văn Luân, 35 tuổi, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Đã môi giới cho nhiều khách hàng mua dâm Sugar Baby với giá từ 12 đến 20 triệu đồng một tháng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Nguyễn Văn Luân về hành vi môi giới mại dâm.
Trong các hội nhóm trên Facebook có tên Sugar Baby, Sugar Daddy Bắc Ninh.
Hay nơi tình yêu thăng hoa trên Telegram do Luân lập ra có hơn 200 Sugar Baby.
Với độ tuổi từ 16 đến 29 tuổi ở 32 tỉnh thành trên toàn quốc.
Các khách mua dâm muốn liên hệ với Sugar Baby phải trả 2 triệu đồng mỗi lần cho Luân.
Để Luân gửi các thông tin như hình ảnh, chiều cao, cân nặng, số đo ba vòng, tuổi, nghề nghiệp.
Và sau đó Luân sẽ cho số điện thoại của Sugar Baby để hai bên tự thỏa thuận giá.
Giao động từ 12 đến 20 triệu đồng một tháng cho Sugar Baby.
Sau khi hai bên đồng ý thỏa thuận, Sugar Baby sẽ trả cho Luân 2 triệu tiền môi giới.